hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hành khách có thể sử dụng rất nhiều tuyến buýt khác trên mạng lưới để di chuyển.
Thưa quý vị, di tích lịch sử quốc gia Hải Vân Quan nằm trên đỉnh đèo Hải Vân do thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế cùng quản lý.
Năm 2021, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế hợp tác trùng tu, phục dựng di tích này.
Đến nay, công tác trùng tu cơ bản hoàn thành, di tích lịch sử và cảnh quan nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn đối với người dân và du khách.
Được mệnh danh là đệ nhất hùng quan, từ lâu Hải Vân Quan là điểm dừng chân quen thuộc của du khách trong nước và quốc tế mỗi khi di chuyển bằng đường bộ.
Hải Vân Quan do nhà Nguyễn xây dựng ở vị trí hiểm yếu nhất, khu vực chia tách thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế để dễ kiểm soát đường bộ Bắc Nam và Vịnh Đà Nẵng.
Trải qua chiến tranh, thời gian lâu dài, di tích nằm ở độ cao 490 m so với mực nước biển đã xuống cấp nghiêm trọng, nhếch nhác.
Cuối năm 2021, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng và Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp thực hiện dự án bảo tồn, tu bổ, phục hồi.
Và phát huy giá trị di tích Hải Vân Quan, tổng kinh phí hơn 40 tỷ đồng.
Dự án trùng tu cụm di tích này theo đúng nguyên gốc triều Nguyễn.
Theo đó, các di tích như Hải Vân Quan, Thiên hạ đệ nhất Hùng Quan, hệ thống tường thành nhà Nguyễn, nhà chú sở, nhà Vũ Khố, tuyến bậc cấp từ Hải Vân Quan xuống phía thành phố Đà Nẵng.
Và tuyến đường Thiên Lý từ Thiên Hạ Đệ Nhất Hùng Quan đi tỉnh Thừa Thiên Huế được trùng tu bài bản.
Sau hơn 2 năm trùng tu, Hải Vân Quan đã được trả lại vẻ bề thế.
Uy nghi của hệ thống phòng thủ quan trọng phía nam kinh thành Huế thời Nguyễn, với các hạng mục như nhà vũ khố, nhà trú sở, các cửa ải, chòi canh, tường thành bằng đá.
Dù chưa mở cửa đón khách tham quan, nhưng mỗi ngày vẫn có hàng trăm lượt khách du lịch trong nước và quốc tế ghé thăm điểm đến đặc biệt trên đỉnh đèo Hải Vân này.
Dự kiến quần thể di tích cấp quốc gia Hải Vân Quan sẽ hoàn thành trong quý 1 năm nay và sớm được đưa vào khai thác, phục vụ người dân du khách.
Không chỉ trả lại danh xưng thiên hạ đệ nhất hùng quan, trả lại vóc dáng nguyên bản cho công trình phòng thủ quan trọng thời Nguyễn này.
Việc phục dựng Hải Vân Quan cũng đánh dấu lần đầu tiên một di tích quốc gia được các địa phương có liên quan phối hợp chặt chẽ với nhau cùng quản lý trùng tu và hướng tới khai thác có hiệu quả. Những thông tin.